Tại trụ sở báo Nhân dân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, Đại hội Liên tri hội Nhà văn các cơ quan trung ương.
Nhiệm ký 2020-2025 đã được tổ chức với sự tham dự của 180 hội viên thuộc Liên tri hội.
Nhiệm kỳ qua, Ban chấp hành Liên tri hội đã tổ chức nhiều chuyến đi thực tế Trường Sa, biên giới phía Bắc.
Đồng bằng sông Kiều Long, các tỉnh Tây Nguyên, miền Trung và vùng Tây Bắc, đồng thời tổ chức 15 trại sáng tác.
Đón gần 200 nhà văn, tổ chức thành công hội nghị lý luận phê bình lần thứ 5, thu hút gần 200 nhà văn tham gia.
Đến nay Liên tri hội đã có gần 1.100 hội viên gồm 5 thế hệ cầm bút.
Thời gian tới, Ban chấp hành Liên tri hội Nhà văn các cơ quan trung ương hướng tới phát triển văn học.
Tập trung thực hiện nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị khóa 10, nghị quyết số 33 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về xây dựng văn hóa con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước.
Tại đại hội, các đại biểu đã bỏ phiếu và bầu ra số lượng đại biểu của Liên chi hội đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc là 117 trong tổng số 235 đại biểu.